Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, mới đây, mạng xã hội đang lan truyền bài viết một thành viên đoàn cựu chiến binh ở Sơn La lên Điện Biên dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ bị chủ quán cơm chặt chém. Thực hư vụ việc này ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Cụ thể,
7 tháng 5, mạng xã hội lan truyền bài viết kèm hình ảnh một đoàn cựu chiến binh đi dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ. Khi đi ăn tại một quán ăn ở xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên đã bị chủ quán chặt chém không thương tiếc.
Nội dung bài viết nêu, đoàn hơn 20 người, một nửa là cựu chiến binh về thăm, trong đó có một cụ 95 tuổi từng chiến đấu tại Điện Biên.
Chúng tôi ghé quán cơm tại Tuần Giáo, cơm có đặt trước, quán báo giá 80.000 trên một người cho suất cơm bình dân.
Nhưng lúc ăn xong, Bảo báo giá nhầm, thu tiền 150.000 trên một suất cho một người. Thực sự rất buồn và thất vọng.
Liên quan tới thông tin này, chiều ngày 7 tháng 5, ông Lò Văn Thiên, Chủ tịch xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo cho biết quán ăn được nhắc tới trong sự việc là của anh THD, sinh năm 1977, ở bản Tân Lập, xã Quài Tở.
Sự việc xảy ra vào trưa ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Ông Thiên cho biết, ngay sau khi nắm được thông tin, trong sáng ngày 7 tháng 5,
Chính quyền xã đã cùng công an xã xuống quán cơm của gia đình anh Đê để làm rõ sự việc.
Qua giải trình của anh Đê được biết, thực đơn món ăn và giá món mà trưởng đoàn cựu chiến binh đăng lên mạng xã hội là của bàn khách ăn trước đó.
Theo lãnh đạo xã Quài Tở, vào trưa ngày 5 tháng 5, đoàn cựu chiến binh gồm 24 người đi từ Sơn La lên Điện Biên.
Sau đó họ gọi cho anh Đê để đặt trước bốn mâm cỗ.
Phía trưởng đoàn và chủ quán đã thống nhất với nhau giá là 150.000 đồng trên một người.
Thực đơn món ăn giống với hình ảnh đã đăng tải trên mạng xã.
Và đây cũng là thực đơn giống với các món mà đoàn khách trước đó từng ăn.
Ông Lò Văn Thiên cho biết, sau khi ăn xong, phía trưởng đoàn cựu chiến binh lại chụp hình ảnh thực đơn của đoàn khách trước đó.
Với giá là 80.000 đồng trên một người, rồi đăng lên mạng xã hội.
Đoàn khách cho rằng cũng cùng một thực đơn mà sao giá cả lại khác nhau.
Tuy nhiên, theo giải thích của chủ quán, mặc dù thực đơn món giống nhau.
Nhưng số lượng thức ăn dành cho đoàn khách ở Sơn La lớn hơn rất nhiều nên giá cả cũng khác nhau.
Sau đó phía chủ quán ăn.
Và đoàn khách đã gọi điện để nói chuyện với nhau.
Cả hai bên sau đó đã tự thỏa thuận và phía đoàn du khách đã gỡ bài đăng trên mạng xã hội.
Ông Thiên cũng cho biết, sau sự việc, chính quyền đã yêu cầu phía quán ăn của anh Đê viết giải trình.
Báo cáo cụ thể về sự việc.
Phía chính quyền cũng xin ý kiến của huyện Tuần Giáo để có phương án xử lý tiếp theo.
Cũng tương tự với vụ việc trên, trước đó không ít nhà hàng bị tố có hành vi chặt chém khách hàng gây bức xúc dư luận.
Vào khoảng cuối tháng 2 năm 2024.
Trên mạng xã hội xuất hiện bài viết thu hút dư luận quan tâm.
Nói về một quán ăn ven quốc lộ 1 đoạn qua xã Thạnh Đức, huyện Bến Lức, Long An.
Có hành vi chặt chém khách.
Đáng chú ý, trong bài viết có nhắc đến lượng đồ ăn của quán không xứng với giá tiền.
Khi đĩa cơm chỉ lèo tèo vài lát thịt mỏng dính, có mùi hôi.
Cụ thể, ngày 25 tháng 2, trên mạng xã hội đã đăng tải bài viết về một quán ăn ven quốc lộ 1.
Đoạn qua xã Thạnh Đức, huyện Bến Lức, Long An và bị tố chặt chém khách.
Chủ tài khoản phản ánh quán này bán đĩa cơm 45.000 đồng nhưng lát thịt mỏng dính.
Có mùi hôi, chai nước suối nhỏ giá 25.000 đồng, chiếc khăn lạnh 10.000 đồng.
Khi bài viết đăng tải, nhiều tài khoản khác cũng bình luận cho rằng đoạn đường này.
Có một số quán làm ăn kiểu chụp giật, khách vào bị nâng giá làm ảnh hưởng đến nhiều quán khác.
Quán ăn bị tố do ông NVT 42 tuổi quê Cần Thơ làm chủ, ông Tê thuê mặt bằng để kinh doanh.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, chiều cùng ngày, đại diện Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Đức dẫn đầu đoàn.
Liên ngành kiểm tra đột xuất quán ăn này, tại đây chủ quán thừa nhận có bán cho thực khách.
Chia sẻ thông tin trên mạng xã hội, tuy nhiên ông Tê cho biết thức ăn chưa hư như phản ánh.
Vụ việc hiện vẫn đang được xác minh làm rõ.
Trước đó không lâu, cư dân mạng liên tục lan truyền thông tin liên quan đến vụ việc một nhà hàng.
Hải sản ở Quảng Ninh có hành vi khống giá chặt chém khách hàng khiến dư luận không khỏi bất bình.
Trước sức nóng của vụ việc, đại diện phường Bãi Cháy xác nhận đến thời điểm hiện tại.
Đơn vị không nhận được thêm thông tin phản hồi của đoàn khách về sự việc thanh toán tiền ăn.
Gây xôn xao mạng xã hội, đồng thời cũng không phát hiện vi phạm của nhà hàng này.
Nên không có cơ sở để xử lý.
Cụ thể, cách đây ít ngày, tài khoản có tên PHT chia sẻ hình ảnh về bữa ăn hải sản.
Có giá 11,7 triệu đồng khi cả đoàn ăn tại nhà hàng Vua Hải Sản 3.
Địa chỉ phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh lên mạng xã hội Facebook.
Bên cạnh hóa đơn thanh toán, tài khoản này còn đăng tải một vài hình ảnh về bữa ăn.
Kèm bình luận, những hành vi nâng giá như này sẽ khiến Hạ Long ngày càng mất khách.
Mong các quán ăn kinh doanh từ cái tâm, đừng để xảy ra hiện tượng chặt chém tương tự.
Thông tin trên nhanh chóng thu hút sự quan tâm của dư luận.
Theo hình ảnh được chia sẻ, bữa hải sản có các món như.
Ruốc chân dài giá 850 đồng một kg, hàu sống và hàu mỡ hành 15 đồng một con.
Cá song hổ 750 đồng một kg, ốc hương to 750 đồng một kg.
Bề bề to rang muối 850.000 đồng một kg, ngao hoa 450.000 đồng một kg cùng một số món khác.
Cũng theo hình ảnh hóa đơn cho thấy, đoàn khách có 16 người.
Bữa ăn tối tại nhà hàng Vua Hải Sản Ba vào ngày 15 tháng 2.
Và hải sản được mọi người trong đoàn khách lựa chọn theo kg.
Trong đó, nhiều nhất là cá sông hồ 4 kg, bề bể 3 kg, ốc hương 2 kg.
Đại diện chủ nhà hàng cho hay, vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 2.
Có một nhóm khách gồm 16 người vào đặt ăn tại nhà hàng.
Trong quá trình trao đổi, nhà hàng đã cung cấp bảng niêm yết giá.
Thống nhất về giá đối với các mặt hàng do nhóm khách yêu cầu.
Và khi sử dụng dịch vụ tại nhà hàng.
Khách không có thắc mắc gì.
Ngay sau khi nhận được thông tin sự việc.
Ủy ban nhân dân phường Bãi Cháy đã tổ chức đoàn kiểm tra để xác minh xử lý sự việc.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở kinh doanh bị tố chặt chém.
Đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Cùng với đó, đoàn kiểm tra của phường được nhà hàng cung cấp đầy đủ.
Bảng niêm yết giá, bày bán trong cơ sở.
Đoàn kiểm tra Ủy ban dân phường Bãi Cháy yêu cầu chủ cơ sở kinh doanh cần điều chỉnh khi.
Có thay đổi về giá cả các mặt hàng, tránh nhầm lẫn cho khách hàng. Thực hiện đúng, đảm bảo các yêu cầu quy định về môi trường kinh doanh.
Đoàn kiểm tra cũng không thu giữ hay xử lý bất cứ hành vi vi phạm nào của nhà hàng này.
Cũng theo đại diện phường Bãi Cháy, đến thời điểm hiện tại.
Đơn vị cũng không nhận được thêm thông tin phản hồi của đoàn khách về sự việc trên.
Đồng thời cũng không phát hiện vi phạm của nhà hàng này nên không có cơ sở để xử lý.
Theo dõi vụ việc, nhiều chủ nhà hàng hải sản tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Giá hải sản nhập từ Hạ Long dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Tăng khoảng 15% so với thông thường.
Theo những người này, giá cá song hổ ở mức 550 đồng một kg.
Giá ngao hoa 200.000 đồng một kg, đã bao gồm công chế biến.
Loại bề bề theo hình ảnh khách chụp cũng không phải loại to.
Mức giá trên hóa đơn đúng là cao so với thực tế giá nhập nguyên liệu.
Có loại cao gấp rưỡi, loại cao gấp đôi.
Tuy nhiên, mức giá sản phẩm còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố như quy mô nhà hàng.
Mức độ cao cấp của dịch vụ.
Thông thường, giá hải sản tại các nhà hàng.
Ở khu vực Bãi Cháy và Uông Bí chênh lệch không nhiều.
Dịp Tết, các nhà hàng thường tăng giá từ 15 đến 20%, thậm chí hơn.
Một phần do giá nguyên liệu, phần chính do giá thuê nhân công tăng mạnh.
Trước vụ việc này, nhiều chủ nhà hàng khác cho rằng.
Do thực khách không cung cấp đầy đủ hình ảnh trước bữa ăn.
Nên khó đánh giá chính xác liệu nhà hàng ở phường Bãi Cháy, Quảng Ninh.
Có hành vi chặt chém hay không.
Liên quan vụ việc, nhóm khách ăn hải sản tố bị nhà hàng chặt chém gần 12 triệu đồng.
Thực khách ph.
T, 24 tuổi, Hưng Yên, người chia sẻ câu chuyện lên mạng xã hội cho biết.
Nhiều thông tin phía nhà hàng cung cấp không đúng sự thật.
Chị cho biết việc quán không niêm yết giá công khai dẫn đến sự việc gây tranh cãi như trên.
Đại diện đoàn du khách cho hay, đoàn gồm 14 người, bao gồm cả lái xe.
Đến nhà hàng ở phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Dùng bữa tối ngày 15 tháng 2, tức mùng 6 Tết.
Trong khi đó, hóa đơn của nhà hàng hiển thị số lượng khách 16 người.
Người này chia sẻ đoàn của mình đi lễ, tiện đường rẽ vào nhà hàng ăn cơm.
Trời khá muộn, mọi người đều đói và mệt, nên hỏi tài xế quán ăn nào gần thì rẽ vào.
Nữ thực khách cho biết trước khi dùng bữa không thấy bảng niêm yết giá của nhà hàng.
Cô và các thành viên cũng không hỏi kỹ giá vì chấp nhận đi ăn ngày Tết giá sẽ nhỉnh hơn 1 hoặc 2 triệu đồng.
Khi nhân viên lên đồ, các thành viên cảm thấy chưa hài lòng về chất lượng món ăn.
Nhà hàng cũng không cung cấp được nhiều món mà khách hàng yêu cầu.
Vị khách này cũng cho biết thêm, phía nhà hàng nói không hấp kịp cá song hấp xì dầu.
Sau đó, đoàn đổi thành sashimi và canh, tự tính 4 kg cá và hai đĩa sashimi.
Tiếp đó, đoàn gọi ốc trứng muối, nửa tiếng sau nhà hàng báo sốt hỏng, đổi sang ốc nướng.
Gọi hàu phô mai lại mang hàu mỡ hành. Các món hải sản mang ra đều rất bé.
Ngoài ra, nhà hàng cũng tự tính cân trên mỗi món mà không báo cho khách hàng.
Nhận hóa đơn gần 12 triệu đồng, đoàn khách khá sốc.
Phản ánh chất lượng bữa ăn không tương xứng giá tiền.
Bảy loại hải sản được tính tiền gồm.
Ruốc chân dài giá 850 đồng một kg.
Hàu sống và hàu mỡ hành 15 đồng một con.
Cá sông hổ 750 đồng một kg.
Ốc hương to 750 đồng một kg.
Bề bề to rang muối 850 đồng một kg.
Ngao hoa 450 đồng một kg.
Một nhân viên nhà hàng giải thích.
Đây là giá Tết nên sẽ cao hơn ngày thường.
Khách hàng yêu cầu xem bằng giá, phía nhà hàng không cung cấp.
Trái ngược với lời kể của khách hàng, đại diện nhà hàng cho biết.
Trong quá trình trao đổi mua bán, nhà hàng đã cung cấp bảng niêm yết giá.
Hai bên thống nhất về giá đối với các mặt hàng mà nhóm khách yêu cầu.
Chủ nhà hàng cho hay, trong quá trình sử dụng dịch vụ tại nhà hàng, khách hàng không có phản ánh gì.
Ủy ban nhân dân phường Bãi Cháy đã cử tổ công tác đến kiểm tra thực tế tại nhà hàng bị phản ánh.
Qua thực tế kiểm tra, nhà hàng đã cung cấp được bảng niêm yết giá.
Các mặt hàng bày bán kinh doanh trong cơ sở, giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổ kiểm tra yêu cầu nhà hàng khi có thay đổi về giá các mặt hàng cần phải điều chỉnh ngay, tránh nhầm lẫn cho khách hàng.
Thực hiện đúng, đảm bảo các quy định về môi trường kinh doanh du lịch.
Sau khi kiểm tra và có biên bản, Ủy ban nhân dân phường Bãi Cháy đã gửi báo cáo lên Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long về vụ việc.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.